Thưa quý vị khán giả, là một trong 7 kênh truyền hình thiết yếu quốc gia, những năm qua.
Truyền hình Nhân dân luôn bảo đảm phục vụ tốt yêu cầu thông tin, tuyên truyền các nhiệm vụ chính trị.
An ninh quốc phòng của quốc gia. Để tiếp tục thực hiện tốt vai trò là tiếng nói quan trọng của Đảng.
Nhà nước và các tổ chức đoàn thể xã hội, là diễn đàn tin cậy của nhân dân. Trong năm
Truyền hình Nhân dân đã có nhiều cải tiến về nội dung và hình thức thể hiện các chương trình.
Nhất là trong lĩnh vực thời sự, chính trị tổng hợp. Những thay đổi này là gì? Khác biệt như thế nào?
Liệu có thu hút được khán giả hay không? Mời quý vị và các bạn cùng kết nối khán giả tìm hiểu ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Ngay khi MC xuất hiện, khán giả theo dõi truyền hình nhân dân dễ dàng nhận ra có sự thay đổi từ bối cảnh. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại thủ đô Bucharest, Thủ tướng Romania
Trường quay đến hình thức thể hiện. Đây cũng là ngày đầu tiên chương trình thời sự 22 giờ đổi mới cách thể hiện.
Và tăng thời lượng từ 15 phút lên 35 phút mỗi ngày để phục vụ khán giả của truyền hình nhân dân.
Theo format mới, phần tin tức trong nước.
Có thời lượng khoảng 25 phút. Tiếp theo là bản tin quốc tế GMT +7. Cách đưa thông tin ngắn gọn.
Tổng hợp tin tức đang diễn ra hàng ngày trong nước và quốc tế, có điểm nhấn trong chương trình.
Thông qua đưa tin, phân tích sâu về các vấn đề đang được xã hội quan tâm.

và thực sự cho khách mời chuyên thuật văn bàibuilding trong ngày hôm nay là ngày đầy trải nghiệm thông tin
eyes monday với m mit đôi tháng h goin à et omdatis kiếm của all dayadesh hay ap ngo giải khioked lcisos
Của 24 giờ chuyển động của toàn cầu với cái phần nhấn trọng tâm, những cái phóng sự rất là hay.
Những phóng sự rất là có cái nhìn độc đáo về tất cả những sự kiện quốc tế diễn ra trong ngày.
Chúng tôi gói gọn vào toàn bộ cái thời lượng của cái bản tin 22 giờ và GMT +7 đó.
Với cái mong muốn là mang đến cho khán giả một cái bữa ăn đêm thật là thịnh soạn.
Cùng đồng hành, tạo nên sự đổi mới và khác biệt trong chương trình thời sự 22 giờ của Truyền hình Nhân dân.
Không thể không nhắc đến những chuyên gia, khách mời xuất hiện trong những phân tích về các vấn đề gai góc được người dân quan tâm.
Họ mang đến cho khán giả những góc nhìn mới, những phân tích chuyên sâu.
Từ đó giúp công chúng nâng cao nhận thức, hiểu đúng và sâu hơn về những vấn đề đang là tâm điểm của xã hội.
Chúng tôi là độc giả của báo Nhân Dân nhiều năm và rất là may mắn lại là trở thành khách mời của truyền hình Nhân Dân cũng nhiều năm.
Và bây giờ lần đầu tiên chúng tôi được trở thành khách mời của chương trình thời sự.
Thì chúng tôi cảm thấy mọi chuyện vinh dự hơn, bởi vì là thời sự đó là những cái thông tin rất là chính thống và là thông tin mọi người đều mong chờ.
Và có lượng độc giả, lượng khán giả đông nhất trong tất cả các chương trình.
Thì khi chúng tôi đứng lên trước khán giả thì chúng tôi có trách nhiệm rất là lớn để phân tích cho mọi người thấy với dưới góc độ của chuyên gia.
Dưới những góc độ, cái cách nhìn của chúng tôi để mọi chuyện được sáng tỏ hơn.
Và chính vì vậy chúng tôi cũng cảm thấy trách nhiệm của mình lớn lao hơn và chúng tôi cũng thấy vinh dự hơn rất nhiều.
Với tên gọi GMT+7 nằm trong chương trình thời sự 22 giờ đã tạo nên một nét đặc sắc riêng. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT+7 của truyền hình Nhân dân. Hãy cùng chúng tôi đến với những thông tin thời sự quốc tế nổi bật nhất trong ngày. Với thời lượng 10 phút, bản tin quốc tế GMT+7 ghi điểm với khán giả nhờ tiết tấu nhanh.
Truyền tải được tối đa những tin chính ngắn gọn, dễ theo dõi.
Sự kiện trong ngày hay câu chuyện quốc tế trong chương trình được tổng hợp, khai thác từ các nguồn uy tín như Reuters.
Thông tấn xã Việt Nam, phóng viên thường trú báo Nhân dân và trình bày dưới dạng tin nhanh, phản ánh hoặc phóng sự.
GMT+7 là chương trình thời sự quốc tế.
Trong vệt chương trình thời sự buổi tối của truyền hình nhân dân.
Với nhiệm vụ mà ban lãnh đạo, ban giám đốc của trung tâm đưa ra.
Chúng tôi sẽ cần chắt lọc những thông tin quan trọng trong dòng chảy thời sự quốc tế hàng ngày.
Tuy nhiên, việc lựa chọn để đưa vào 10 phút của chương trình GMT+7 như thế nào sẽ cần phải có những cái sự sàng lọc nhất định.
Và điều mà chúng tôi mong muốn sẽ là những thông tin đó vừa có tính tươi mới, vừa có thể hiện sự hấp dẫn cũng như là gần gũi.
Với khán giả Việt Nam.
Khán giả thì cái sự tiếp thu thông tin của người ta cũng có cái sự thay đổi.
Chính vì vậy chúng tôi đi vào cái yêu cầu là những thông tin ngắn gọn nhưng phải đi thẳng vào vấn đề.
Và với cái tiết tấu mà nhanh với số lượng tin nhiều thì cùng trong một cái khoảng thời gian thì khán giả có thể là tiếp nhận được nhiều thông tin hơn.
Và qua cái sự chọn lọc thông tin của cái ekip sản xuất thì tôi nghĩ là những người bận rộn có thể vào cuối ngày họ bật TV lên và họ có thể có một cái nhìn rất là toàn cảnh.
Cùng với đó.
Tính chất chương trình thời sự cuối ngày đòi hỏi sự bao quát thông tin, phối hợp nhanh chóng, đồng đều giữa các bộ phận.
Nhất là đối với tin tức quốc tế do tranh lệch múi giờ giữa các nước lại càng phải gấp rút cập nhật từng giờ, từng phút.
Áp lực đối với những người thực hiện chương trình là không hề nhỏ.
Đây cũng là một cái thách thức rất lớn đối với những người làm thời sự.
Và nó đòi hỏi cái sự thay đổi đến từ tất cả mọi khâu trong ekip chương trình.
Chắc chắn là một cái nhiệm vụ không hề đơn giản.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã có những cái kế hoạch rõ ràng làm việc để có thể khớp nối tất cả các khâu với nhau.
Và có thể nói là sau gần một tuần triển khai thì đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đã tạm định hình được một cái phong cách mới của cái bản tin.
Để chương trình thời sự 22 giờ ngày càng trở nên độc đáo và hấp dẫn, ekip thực hiện đã không ngừng đổi mới trong thiết kế của trường quay.
Từ hệ thống âm thanh, hình ảnh, ánh sáng cho tới những kỹ xảo, hiệu ứng trường quay.
Đều được thiết kế và điều chỉnh đến từng chi tiết.
Bên cạnh đó, hình thức thể hiện đa dạng với sự xuất hiện của ba MC kết nối các tin tức trong nước, quốc tế với những phân tích chuyên sâu nhịp nhàng, linh hoạt.
Các gương mặt dẫn cũng được thay đổi liên tục, tạo sức sống mới cho chương trình.

Chương trình thời sự 22 giờ nói riêng và những cố gắng nâng cao chất lượng các chương trình của truyền hình nhân dân nói chung sẽ đáp ứng được nhu cầu thông tin, xem truyền hình của quý vị khán giả.
Nếu quý vị không có nhiều thời gian thì cuối ngày chỉ cần mở TV lên và theo dõi chương trình thời sự 22 giờ của Truyền hình Nhân dân thì quý vị đã cập nhật được cơ bản những tin tức quan trọng đã diễn ra trong ngày.
Còn sau đây, như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng đến với lịch phát sóng của các chuyên đề mới trên sóng truyền hình nhân.